Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng ở Trung Bộ sẽ giảm dần từ ngày 1 tháng 7.
Từ ngày hai tháng 7, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, khả năng có mưa rông nhiều nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt kéo dài những ngày qua, kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở các khu dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
và nguy cơ cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.